Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị trực tuyến với 48 điểm cầu triển khai nhiệm vụ giải pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Thượng tướng Trần Đơn, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Thượng tướng Trần Đơn yêu cầu toàn quân thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Lực lượng biên phòng cần kiểm tra chặt các đường mòn lối mở, không để người Việt từ các nước Thái Lan, Lào, Campuchia.
Về qua tuyến biên giới Tây Nam tiềm ẩn nguồn lây nhiễm.
Cần làm tốt công tác hậu phương, động viên các chiến sĩ cán bộ đang làm nhiệm vụ tuyến đầu, nhất là lực lượng biên phòng.
Bộ Quốc phòng cũng đẩy mạnh hợp tác quốc tế, đặc biệt là với Nga và Cuba trong nghiên cứu thuốc điều trị.
Thuốc dự phòng, hỗ trợ tích cực quân đội Lào trong phòng chống dịch bệnh.